Vào ngày 22 tháng 9 năm 1943, tại thôn Bản Duồm, xã Thượng Ân, huyện Ngân Sơn.
Thay mặt Trung ương Đảng, đồng chí Võ Nguyên Giáp đã quyết định thành lập chi bộ Chí Kiên.
Chi bộ đảng đầu tiên của tỉnh Bắc Kạn.
Việc thành lập chi bộ Chí Kiên đã đánh dấu bước ngoặt trong phong trào cách mạng của tỉnh Bắc Kạn.
Từ đây, phong trào cách mạng của tỉnh đã có sự lãnh đạo trực tiếp của Đảng.
Mở ra thời kỳ phát triển mạnh mẽ của phong trào cách mạng và sự lớn mạnh của Đảng bộ tỉnh.
Hôm nay ngày 3 tháng 2, kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chúng tôi mời quý vị khán giả đến với bản Duồm để ôn lại những kỷ niệm một thời.
Và chứng kiến sự đổi thay ở vùng đất giàu truyền thống cách mạng này.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp, đồng chí Dương Mạc Hiếu, Đồng Văn Bằng, Doanh Hằng.
Những nhân chứng lịch sử khi tri bộ Chí Kiên được thành lập từ năm một nghìn chín.
Từ đây, tri bộ với ba đảng viên do đồng chí Dương Mặc Hiếu.
Tức Phùng Trí Kiên, làm bí thư tri bộ đã không ngừng lớn mạnh.
Thúc đẩy phong trào cách mạng ở địa phương lúc bấy giờ.
Năm năm đã trôi qua, nay bản Duồm đã đổi thay rất nhiều, từ chỗ là dân cư thưa thớt, hẻo lánh.
Đến nay, bản đã chia thành hai thôn với gần 60 hộ dân.
Dù kinh tế của người dân chủ yếu là sản xuất nông nghiệp, nhưng nhờ sự đồng lòng, đoàn kết vươn lên.
Đến nay, cả hai thôn chỉ còn 3 hộ nghèo, đời sống vật chất tinh thần của người dân ngày càng được nâng lên.
Nói chung là đời sống nông dân ở đây thì cũng khá là ổn định.
Nhà nào cũng có xe máy, có tivi đầy đủ.
Hộ nghèo thì cũng ít, dân ở trong thôn thì đều sống theo hiến pháp và pháp luật của nhà nước.
Đều tin tưởng vào chủ trương chính sách của Đảng.
Tình hình an ninh ở thôn nói riêng và khu vực trong xã huyện nói chung thì vẫn được ổn định.
Những ngày giáp Tết.
Nguyên đán, bà con trong bản đang ra đồng khẩn trương sản xuất vụ xuân.
Chỉ có một thời gian ngắn nữa thôi, cánh đồng ruộng vài chục hectare này sẽ dợp màu xanh của cây thuốc lá.
Ngoài cây ngô, cây lúa, thuốc lá là cây trồng đem lại nguồn thu nhập chính cho người dân ở đây.
Nhiều hộ đã thoát nghèo vươn lên khá giả từ khi trồng loại cây này.
Ở đây chỉ làm thuốc lá, trồng lúa, trồng cây.
Ở đây trồng thuốc lá năng hiệu quả hơn ạ, hiệu quả làm lúa nhiều.
Từ khi có cây thuốc lá vào trồng thì.
Bà con cũng đỡ vất vả hơn, thu nhập được cao hơn.
Trên quê hương cách mạng này, đoàn kết đồng lòng chính là động lực để phát triển kinh tế.
Tri bộ Đảng của hai thôn bản Duồm A và bản Duồm B đã biết phát huy truyền thống mà các bậc cha ông đã dày công vun dựng.
Những người đảng viên ở đây luôn đi đầu cùng với bà con đồng lòng chung sức xây dựng nông thôn mới.
Và những con đường mới, những ngôi nhà mới vẫn tiếp tục mọc lên là minh chứng sống động nhất về sự đổi thay ở đây.
Từ năm 2000.
Cũng được nhà nước đầu tư con đường bê tông rộng 1,2 m, đi lại cũng khá thuận lợi.
Bây giờ cũng đang chuẩn bị thi công mở rộng hơn nữa.
Cũng là đường bê tông nhưng mà mở rộng là làm đường 3 mét.
Để sau này bà con nhân dân đi lại thuận tiện, phát triển kinh tế.
Với niềm tự hào là nơi thành lập chi bộ đảng đầu tiên của Bắc.
Người dân nơi đây vẫn tiếp nối truyền thống cách mạng vẻ vang.
Anh hùng trong chiến đấu, năng động sáng tạo trong lao động sản xuất.
Năm năm đã qua, nhưng dấu ấn về tri bộ Chí Kiên như vẫn còn sống mãi với đồng bào các dân tộc Bắc Kạn.
Và là niềm tự hào của mỗi người dân được sinh ra và lớn lên trên mảnh đất này.
Họ vẫn đang từng ngày, từng giờ góp công sức, trí tuệ để xây dựng quê hương ngày càng phát triển.